Vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay trên địa bàn phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn ở một cửa hàng xăng dầu gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Trong lúc nhân viên của cửa hàng đang bơm xăng cho khách thì phát hiện đám cháy bùng phát tại khu vực các trụ bơm.
Nên đã hô hoán mọi người cùng dập lửa.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Định đã điều động 8 xe cứu hỏa.
Hơn 70 cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường phối hợp với lực lượng tại chỗ dập lửa.
Đồng thời kiểm soát đám cháy không để lan rộng ra khu vực nhà dân ở xung quanh.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn hai trụ bơm xăng.

Cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy.